Nóng như đổ lửa, nóng như thiêu đốt.
Vâng, đây là những gì mà chúng ta cảm nhận về thời tiết trong những ngày này.
Ngồi trong nhà mà ai nấy cũng còn cảm thấy phải mệt mỏi.
Nói đến đây thì chúng ta không thể không nghĩ tới lực lượng chống dịch nơi tuyến đầu.
Họ đang phải gồng mình trong những bộ bảo hộ kín mít.
Làm việc liên tục trong suốt nhiều giờ đồng hồ.
Vâng, và đây cũng chính là những hình ảnh đã gây xúc động mạnh trong những ngày vừa qua.
Không ít y bác sĩ đã phải ngất đi vì kiệt sức để có thể đảm bảo hoàn thành việc lấy mẫu xét nghiệm tại vùng dịch.
Tuy nhiên, bất kể thời gian hay điều kiện thời tiết khắc nghiệt như thế nào.
Thì đội ngũ các y bác sĩ vẫn không quản ngại khó khăn gian khổ với quyết tâm cao nhất.
Đó là sớm chiến thắng, ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những hình ảnh vừa được phóng viên An ninh ngày mới ghi nhận tại tỉnh Bắc Giang.
Những ngày qua, rất nhiều cán bộ y bác sĩ đã có mặt tại tâm dịch huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Để lấy mẫu xét nghiệm cho công nhân và người dân trên địa bàn.
Dù đêm hay ngày, dù điều kiện trời mưa gió hay nắng nóng.
Những trái tim nhiệt huyết vì cộng đồng, vì sức khỏe của nhân dân.
Vẫn bám trụ tại các khu công nghiệp, khu dân cư để lấy mẫu xét nghiệm.
Khi trời về trưa, cái nắng của mùa hè như thiêu như đốt.
Nhưng cũng không làm nản lòng ý chí quyết tâm của những chiến sĩ áo trắng. Dạ mệt lắm anh ạ, vâng. Suốt ngày đi đến đâu là cũng phải xin dân nước với lại đá để gọi là cố gắng để.
Khoác trên mình bộ quần áo bảo hộ cấp 6, che kín từ đầu tới chân trong điều kiện nắng nóng.
Thiếu nước, thiếu oxy.
Thế nhưng bác sĩ Lê Trần Tuấn Anh cùng với các đồng nghiệp học trò của mình.
Vẫn miệt mài ngày đêm để lấy mẫu xét nghiệm.
Mọi người chỉ tranh thủ chườm đá giải nhiệt rồi lại vội vàng bắt tay vào công việc của mình.
Với cái thời tiết như này thì bởi vì phải mặc cái đồ.
Phòng hộ này nó sẽ nóng và mồ hôi rất là nhiều.
Và cái tình trạng nếu mà mình không có những cái biện pháp để giảm tải những cái nhiệt đấy.
Thì các bác sĩ và các bạn lấy mẫu sẽ rất là cái sức lực nó mất rất là nhanh.
Vì vậy là phải chườm đá liên tục và tạo một cái môi trường rất là thông thoáng.
Thì mới có thể làm việc được trong cái thời gian dài.
Tổ dân phố My Điền 3, thị trấn Nánh.
Hiện có trên 2.000 mẫu xét nghiệm cần phải thực hiện ngay.
Đây là lần thứ ba địa phương này thực hiện lấy mẫu.
Để đảm bảo cho đội ngũ y tế làm nhiệm vụ.
Địa phương đã hỗ trợ các điều kiện làm việc cũng như bố trí tổ phản ứng nhanh phối hợp cùng thực hiện.
Chúng tôi đã phân công tất cả các anh em được phụ trách.
Cũng như là các anh em trong đội tình nguyện đã giúp đỡ các bác sĩ về mặt cơ sở vật chất.
Sắp xếp chỗ ngồi cũng như là địa điểm.
Cũng như là những cái vật dụng mà bác sĩ.
Đặc biệt trong những cái thời tiết nóng nắng như này.
Chúng tôi đã đảm bảo về các nước uống cũng như là đá.
Và để cho các bác sĩ chườm cho qua cái nóng nực này.
Trong gian khó, tình cảm của người dân Việt Nam lại càng thiêng liêng, cao cả hơn bao giờ hết.
Đã có không ít bác sĩ, nhân viên y tế phải hy sinh việc riêng để lên đường làm nhiệm vụ.
Đã có không ít tình nguyện viên bị ngất khi làm việc quá sức.
Những hình ảnh chân quý ấy, những nghĩa cử cao đẹp ấy.
Trong trái tim mỗi người dân Bắc Giang.
Đây cũng là động lực để Bắc Giang cùng với các địa phương trong cả nước.
Nỗ lực sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Phóng sự vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi